Chào mừng đám cưới Hoàng gia Anh được cho ra mắt. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 19 tháng 5 năm 2018, kỷ niệm 128 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ thiên tài của Đảng và nhân dân ta, người thầy vĩ đại của cách mạng Việt Nam, anh hùng giải phóng dân tộc, danh nhân văn hóa thế giới.
Cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh gắn liền với sự phát triển, những thắng lợi to lớn của cách mạng Việt Nam.
Người đã để lại tài sản vô giá là tư tưởng và tấm gương đạo đức trong sáng, mẫu mực, cao đẹp, kết tinh những giá trị truyền thống của dân tộc, của nhân loại và thời đại.
Học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Bác là niềm vinh dự và tự hào đối với mỗi cán bộ đảng viên và mỗi người Việt Nam. Vâng, việc học tập và làm theo tấm gương Bác Hồ bắt đầu từ những điều giản dị nhất, cụ thể nhất trong những việc làm nhân văn, tích cực vì nhân dân phục vụ. Và đây là chương trình hành động được lực lượng Công an Nhân dân xây dựng trong việc triển khai thực hiện học tập và làm theo tư tưởng.
Cách Hồ Chí Minh trong suốt thời gian qua. Bằng các giải pháp thiết thực, mô hình hay, cách làm sáng tạo đã xuất hiện hàng ngàn bông hoa đẹp với những hành động nghĩa cử thân thiện, nhân văn được nhân dân rất mực tin yêu.
Đó cũng chính là những thành tích xuất sắc trong lực lượng công an nhân dân kính dâng lên Bác trong dịp kỷ niệm 128 năm ngày sinh chủ tịch của người.
Cấp chứng minh thư nhân dân sau 120 phút khi nhận đủ hồ sơ.
Đó là một trong những nội dung chính của chương trình giảm bớt thời gian giải quyết thủ tục hành chính cho nhân dân được lực lượng công an thực hiện hiệu quả trong thời gian qua.
Sự hài lòng của người dân cũng chính là thước đo của việc thay đổi về lề lối, tác phong làm việc của cán bộ chiến sĩ trong Công an Nhân dân.
Bắt đầu từ những việc làm cụ thể và thiết thực nhất vì nhân dân phục vụ.
Từ cái khi mà ông mất cái hộ tịch thì lên trên này thì các anh cũng hướng dẫn xong quá thì cái lộ 3 ngày xong mất rồi thì ông lại nhận được hộ tịch ngay.
Thứ nhất là không gây khó khăn cho dân và nó đảm bảo là cái việc mà cho dân người ta kịp thời và nó nhanh chóng.
Các lực lượng cảnh sát giao thông trước đây thì hay bị kêu ca, nhưng mà trong thời gian gần đây thì tôi thấy có nhiều.
Có lẽ trong nội bộ lực lượng công an đã có nhiều những cái chấn chỉnh, những cái học tập mà theo tôi có hiệu quả.
Cho nên thể hiện cái ứng xử thì nó tương đối là bắt đầu bớt dần những cái lời kêu ca.
Vậy tôi cho rằng đấy là một cái thành tựu rất là đáng khích lệ.
Dám lựa chọn khâu yếu, việc khó.
Vấn đề còn hạn chế tồn tại để tập trung giải quyết.
Phương pháp, cách thức triển khai thực tế này đã được công an các đơn vị địa phương tùy vào tình hình địa bàn áp dụng.
Qua đó, nhiều phong trào, mô hình, cách làm sáng tạo được xây dựng như tư duy, nói, viết và làm theo phong cách Hồ Chí Minh.
Nâng cao chất lượng, hiệu quả công tác tham mưu.
Ghi sổ vàng lập công mỗi ngày là một việc tốt vì nước vì dân.
Tinh thần trách nhiệm trong công việc và thái độ tận tụy phục vụ nhân dân đã góp phần tạo thêm lòng tin yêu mến phục của người dân.
Đó cũng là hành động thiết thực để học tập làm theo tấm gương Bác Hồ.
Học tập và làm theo Bác không phải là những cái việc làm mang tính hình thức cứng nhắc mà phải xuất phát từ những nhận thức và hành động đúng đắn trong công tác, trong chiến đấu và cả trong những cái sinh hoạt hàng ngày nữa.
Từ cái nhận thức để biến thành hành động cụ thể thiết thực thì vấn đề đặt ra đó là cái cấp ủy lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Và các tổ chức hội đoàn thể, thanh niên, phụ nữ phải là những cái lực lượng nòng cốt trong vấn đề giáo dục để nâng cao và nhận thức cho mỗi cán bộ chiến sĩ.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh khẳng định, trong bầu trời không gì quý bằng nhân dân.
Tư tưởng vì nhân dân phục vụ đã được kết tinh từ chính những việc làm, tấm gương công an.
Với tinh thần thân thiện, thái độ phục vụ nhân dân tận tụy, biến phong trào thi đua trở thành hành động tự giác, tự nguyện của mỗi cán bộ chiến sĩ.
Việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh càng làm cho mỗi cán bộ chiến sĩ thêm kính yêu, khâm phục và trân quý hơn những giá trị tư tưởng của Hồ Chí Minh.
Còn tại Phú Yên, nhân.
Kỷ niệm 128 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 70 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh có 6 điều dạy công an nhân dân.
Sáng ngày 18 tháng 5, tại khu di tích nhà thờ Bác Hồ ở xã Sơn Định, huyện Sơn Hòa, Công an tỉnh Phú Yên đã long trọng tổ chức lễ báo công dâng Bác và tổng kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Công an về đẩy mạnh phong trào công an nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy giai đoạn 2018.
Giai đoạn 2013.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ, đoàn đã kính dâng lên Bác những thành tích đạt được của lực lượng công an Phú Yên trong suốt thời gian qua.